Ngày 11 tháng 8, đồn biên phòng Tân Thành, Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước đã bắt giữ 10 đối tượng đi bộ từ Campuchia để nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Theo đó, sáng cùng ngày, chốt số 1, lực lượng chức năng trong lúc thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cột mốc 65/36 thuộc ấp Tân Phong, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp đã phát hiện bắt giữ 10 công dân gồm 8 người lớn và 2 trẻ em nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Theo lời khai ban đầu, các công dân nêu trên sang Campuchia để làm thuê, do ảnh hưởng của dịch bệnh không có việc làm, đời sống khó khăn nên các công dân này đã đi bộ từ thủ đô Phnom Penh, Campuchia để về Việt Nam.
Khi đến địa điểm nêu trên thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Đơn vị đã hoàn tất thủ tục, phối hợp với ngành y tế địa phương tiến hành các biện pháp phun xịt khử khuẩn phòng dịch và đưa các trường hợp này đi cách ly y tế theo quy định.